Góp phần tạo nên sự ổn định bền vững trong sản xuất nông nghiệp, nhiều địa phương khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã triển khai các mô hình sản xuất theo hướng thuận thiên.
Mô hình tôm lúa tại Cà Mau và Bạc Liêu đã cho thấy hiệu quả từ việc áp dụng khoa học kỹ thuật mang lại hiệu quả kinh tế trên một đơn vị diện tích đất sản xuất, cùng nhóm sản phẩm trong một vụ ít nhất là 30%.
Tại Cà Mau có mặt hàng tôm hữu cơ được nuôi ở những cánh đồng trồng lúa kết hợp nuôi tôm.
Theo đó, trong 6 tháng mùa khô, nông dân nuôi tôm và nhiều loài thủy sản kết hợp.
Còn trong 6 tháng mùa mưa, bà con trữ mặn đồng nuôi tôm để trồng lúa kết hợp nuôi tôm càng xanh.
Đây là mô hình canh tác nông nghiệp độc đáo, thông minh nhưng rất thuận tự nhiên.
Quá trình cải tạo đất từ mặn sang ngọt.
Để trồng lúa, nhiều mầm bệnh gây hại cho tôm sẽ không sống được.
Ngược lại, sau vụ nuôi tôm, các chất thải của tôm sẽ được bộ rễ cây lúa hấp thụ.
Sau khi thu hoạch lúa, một lượng sinh khối lớn thân và rễ lúa phân hủy, kích thích sự phát triển của vi sinh vật, làm thức ăn cho tôm.
Nhờ đó nhà nông không cần sử dụng thuốc bảo vệ thực vật, giảm được chi phí khá lớn về phân bón.
Tán rừng tại các huyện Ngọc Hiển, Nam Căn và Đầm Dơi được xem là hình thức sản xuất ổn định, hiệu quả và phát triển gần gũi với tự nhiên, bảo vệ môi trường, ứng phó tác động của biến đổi khí hậu, tạo sinh kế bền vững.
Không dừng lại chỉ ở con tôm và cây rừng, hiện nay người dân còn nuôi kết hợp con sò, con cua dưới tán rừng, phù hợp với hệ sinh thái, nhằm tạo ra những sản phẩm đặc trưng, trứ danh, giảm thiểu rủi ro sản xuất độc canh, gia tăng thu nhập.
Về cái chủ trương thực hiện cái.

Khoảng 600.000 người và ảnh hưởng trực tiếp đến việc làm của hơn 350.000 lao động.
Trong đó, tham gia trực tiếp hoạt động nuôi tôm có khoảng 300.000 người.
Số liệu nêu trên cũng cho thấy nông dân là nơi tiếp nhận.
Cũng là nơi trực tiếp thực hiện các giải pháp khuyến cáo về sản xuất thuận thiên.
Quyết định sự thành bại của vụ mùa sản xuất.
Giải pháp của ngành chức năng tỉnh này đề ra hiện nay là cần mở rộng không gian kinh tế.
Mang tính liên kết dùng, tạo thành chuỗi ngành hàng.
Theo đó, cần đẩy mạnh nghiên cứu khoa học phục vụ sản xuất thuận thiên.
Xác định chính xác mô hình sản xuất phù hợp thực tiễn tại các địa phương.
Tạo lập cơ chế liên kết bền chặt.
Tỉnh Cà Mau định hướng cái sản xuất ở cái vùng ven biển.
Đặc biệt đó là cái vùng sản xuất tôm rừng.
Áp dụng khoa học công nghệ để đó là chứng nhận đạt được các cái tiêu chuẩn quốc tế.
Năng suất, cái chất lượng thông qua đó là cái việc đó là xây dựng liên kết chuỗi.
Cung cấp đầu vào cho đến tiêu thụ sản phẩm đầu ra.
Góp phần nâng cao cái hiệu quả sản xuất cho người nông dân.
Gắn với cái việc quản lý, bảo vệ và phát triển rừng.
Đối với cái vùng đó bị xâm nhập mặn.
Thì chúng ta chuyển sang là sản xuất theo cái mô hình một vụ lúa, một vụ tôm.
Mùa mưa thì chúng ta sản xuất theo lúa theo hệ sinh thái ngọt.
Thì chúng ta nuôi tôm theo hệ sinh thái mặn.
Tuy nhiên là như đã nói, chúng ta phải có đầu tư cái hệ thống công trình.
Để đảm bảo là chúng ta đó là điều tiết được nước trong cái mùa giao mùa giữa mùa mưa và mùa nắng.
Để đó là chúng ta không bị thiệt hại bởi những cái thay đổi về thời tiết đó là nó bất thường.
Tại Bạc Liêu, tận dụng lợi thế ba vùng sản xuất mặn ngọt.

Tỉnh đã và đang khuyến khích các hộ.
Chuyên sản xuất tôm và chuyên trồng lúa kém hiệu quả chuyển sang áp dụng mô hình lúa tôm.
Bởi đây là mô hình được nông dân áp dụng từ hơn 20 năm nay.
Và được các nhà khoa học xác định thích ứng khá tốt với biến đổi khí hậu.
Hiện nay, nông dân trong tỉnh đang thực hiện mô hình này trên hai đối tượng.
Tôm càng xanh xen canh lúa và luân canh tôm sú lúa.
Có thể nói, tôm lúa là mô hình sản xuất ít tác động tiêu cực tới môi trường xung quanh.
Phù hợp với khả năng của đa số hộ nông dân.
Trong vùng và có khá nhiều hộ nuôi cho hiệu quả kinh tế cao. Đối với.

Trồng lúa, đặc biệt là các cây lúa là cao sản, lúa chất lượng cao để xuất khẩu từ cái định hướng trên 15 năm.
thả tôm mau lớn ít gặp rủi ro về dịch bệnh
Chuyển đổi qua lúa tôm thì nói chung thì mần thì bà con nông dân ở đây thì có lãi.
Có lãi cũng khá, giống nào nó phù hợp thì năm đó thì năng suất được khá.
Coi như trúng mùa đó, phần lúa dùng ngọt.
1 triệu lúa thì tính ra đâu có lợi nhiêu.
Mà chuyển đổi này, cái thứ nhất mình thu hoạch được cái vụ lúa nè.
Rồi mình lợi nhuận thêm cái vụ mình thả tôm.
Là coi như mình được hai đầu.
Quyện Phước Long có hơn 15.000 hecta tôm lúa.
Với mô hình này, nông dân thu hoạch trên 3.000 hecta.
Năng suất đạt 8 đến 10 tấn một hecta.
Riêng tôm càng xanh năng suất hơn 250 đến 300 kg một hecta.
Hiện tại thì tỉnh cũng như huyện đang đầu tư các hệ thống là ô đê bao.
Thì hiện tại là đối với trên địa bàn Phước Long.
Thì đang đầu tư cái.
Cái dự án là lúa tôm giai đoạn 2.
Đầu tư các cái ô đê bao để mà tích trữ cái nguồn nước ngọt.
Khi mà dự án hoàn thành và nguồn nước ngọt đảm bảo.
Thì mình sẽ là tiếp tục mở rộng.
Tuy đạt được một số hiệu quả.
Nhưng sự phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Đang đứng trước những tác động từ các hoạt động phát triển.
Ở thượng lưu sông Mekong.
Tác động của biến đổi khí hậu, nước biển dâng.
Từ những hoạt động phát triển của nội tại.
Trên đồng bằng.
Các tác động nói trên đã, đang và sẽ dẫn đến thách thức.
Về an ninh nguồn nước, ngập nước, suy thoái đồng bằng.
Trước tình hình này, ngày 17 tháng 11 năm 2000.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 120 NQCP.
Về phát triển bền vững vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu.
Mở ra nhiều cơ hội cho đồng bằng phát triển.
Theo hướng thuận thiên.
Tiết mặn ngọt, hệ thống công trình để mà chúng ta có thể quản lý được một cái quy trình sản xuất thì nó là một cái điều cần thiết. Ví dụ như là chúng ta có thể chủ động hoàn toàn về nguồn nước, chúng ta có thể ngăn điều tiết khi nào chúng ta cần nước mặn, khi nào.
Các cái yếu tố phi công trình cần phải được đầu tư.
Ví dụ như là làm thế nào để chúng ta có thể.
Chuyển dịch được thời vụ cho một cái vùng lớn.
Chúng ta thay thế cây trồng gì.
Hoặc là chúng ta có thể thay đổi được cái cơ cấu giống lúa.
Có thể chống chịu được mặn.
Chống chịu được hàn, chống chịu được nhiệt cao hơn, vân vân.
Thì đó là cái thứ hai.
Vấn đề thứ ba của cái việc mà Thuận Thiên.
Là chúng ta phải thích ứng được.
Trong một cái môi trường sản xuất.
Nhưng mà chúng ta cũng.
Phải điều tiết được cái việc mà chúng ta tiêu thụ hàng hóa.
Đối với cái nhu cầu về đầu tư lớn mà nguồn lực trong nước chúng ta không đủ.
Thì nó có nhiều cái nguồn lực khác, nguồn lực có thể của các tổ chức phi chính phủ.
Của các cái tổ chức nghiên cứu, của các cái vốn vay ngắn hạn, dài hạn, vân vân.
Thì khi chúng ta sử dụng cái nguồn hỗ trợ từ nước ngoài.
Chúng ta luôn cân nhắc rằng là chúng ta sẽ sử dụng như thế nào.
Để mà chúng ta có thể vừa đáp ứng được cái việc phát triển trong nước.
Vừa có thể trả nợ hoặc là vừa có thể khai thác được một cách hiệu quả cái nguồn hỗ trợ.
Hay là những gì đang có ở đồng bằng sông Cửu Long nó không phải là mới.
Nhưng mà nó mới hơn nữa là chúng ta tiếp cận được một cái cách nhìn nó đồng bộ hơn.
Nó mang lại nhiều giá trị, tích hợp đa giá trị trong từng cái sản phẩm.
Từng cái mô hình nông nghiệp, tức là trên một đơn vị diện tích đó.
Người nông dân có thể.
Vừa trồng lúa vừa nuôi cá.
Trên một cánh rừng đó, người nông dân có thể hưởng lợi từ cái rừng và hưởng lợi từ con tôm.
Thì tất cả các điều đó nó sẽ tạo ra được một hình ảnh mới mẻ cho đồng bằng sông Cửu Long.
Nó không phải chỉ là thuần nông, thuần lúa, thuần thủy sản, thuần ấy luôn.
Mà nó tích hợp tất cả những giá trị vào một cái mảnh đất của người nông dân.
Và đó chính là cái để mà chúng ta chứng minh rằng đồng bằng sông Cửu Long đang có một cái hướng.
Phát triển nông nghiệp mà từ cái tri thức bản địa.
Từ truyền thống trong lịch sử đến tiếp cận với những tư duy mới, những cái giá trị mới.
Chúng ta sẽ kết hợp vào những nền nông nghiệp thông minh.
Bằng cái sử dụng những cái công nghệ mới trong những cái mô hình nông nghiệp mà đang có.
Sản phẩm Thuận Thiên thời gian qua cũng được một số tổ chức doanh nghiệp quan tâm.
Nhưng chưa nhiều, chưa phát huy hết ý nghĩa.
Của các sản phẩm sinh kế.
Một số dự án đầu tư hạ tầng sinh kế được xem như là đầu tư công.
Nên tỷ lệ dây lại của tỉnh còn cao, trong khi sinh kế nhiều rủi ro.
Thế nên các địa phương cần đẩy mạnh hoạt động nghiên cứu khoa học phục vụ sản xuất thuận thiên.
Xác định chính xác mô hình sản xuất phù hợp thực tiễn tại các địa phương.
Tạo lập cơ chế liên kết, những thành công bước đầu.
Cùng với sự đồng thuận cao của người dân và quyết tâm lớn của chính quyền.
Cho thấy khát vọng sản xuất Thuận Thiên.
Được lựa chọn là hướng đi xuyên suốt trong quá trình phát triển thích ứng.